Kính chào quý vị và các bạn, vừa rồi là một số nội dung chính sẽ có trong bản tin an ninh thế giới ngày hôm nay của truyền hình Công an Nhân dân.
Sau đây là thông tin chi tiết.
Thưa quý vị, truyền thông Israel đêm qua dẫn nguồn tin quốc phòng cho biết các lực lượng quân đội Israel IDF đã bắt đầu rút khỏi thành phố Jenin ở bờ Tây.
Sau 44 tiếng đồng hồ triển khai chiến dịch quân sự tại khu vực này.
Phía quân đội Israel xác nhận một binh sĩ nước này đã thiệt mạng do trúng đạn tại một trại tị nạn ở Jenin.
Vụ đột kích vào trại tị nạn trên có sự tham gia của hàng trăm binh sĩ, với sự hỗ trợ của các máy bay không người lái và nhiều xe ủi đất của quân đội.
Hàng nghìn người đã được sơ tán khỏi đây khi một trong những hoạt động quân sự lớn nhất của Israel trong nhiều năm qua tại bờ Tây diễn ra.
Theo cơ quan y tế chính quyền Palestine, tổng cộng 12 người đã thiệt mạng và hơn 100 người bị thương, trong đó có 20 người bị thương nghiêm trọng.
Trong khi đó, IDF cho biết.
Kể từ đầu chiến dịch, lực lượng này đã tạm giữ và thẩm vấn 300 người, chỉ bắt giam 30 nghi phạm.
IDF đã phá hủy 8 kho vũ khí, 6 phòng thí nghiệm chế tạo chất nổ và 3 cơ sở điều hành được các tay súng Palestine sử dụng.
Các lực lượng cũng thu giữ nhiều súng và đạn dược.
Cùng ngày, Bộ Ngoại giao Ả Rập Xê Út, Tổ chức Hợp tác Hồi giáo OIC và Hội đồng Liên đoàn Ả Rập AL đã phản đối hành động quân sự của phía Israel nhằm vào thành phố Jenin.
Kêu gọi Liên Hợp Quốc và cộng đồng quốc tế hành động khẩn cấp nhằm bảo vệ người dân Palestine.
Nhân dịp kỷ niệm Quốc khánh Mỹ mùng 4 tháng 7, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã có bài phát biểu về vấn đề bạo lực súng đạn còn đang nhức nhối tại quốc gia này.
Trong bối cảnh vấn nạn xả súng vẫn diễn ra tại nhiều nơi trên đất Mỹ, trong đó có những vụ vừa diễn ra ở Philadelphia, Baltimore, Chicago.
Nhà lãnh đạo Mỹ tiếp tục kêu gọi áp đặt lệnh cấm bán các loại vũ khí tấn công và băng đạn dung lượng lớn trên cả nước.
Tổng thống Biden đã nhắc lại vụ xả súng tại Highland Park, bang Illinois đúng vào dịp Quốc khánh năm ngoái.
Trong đó thủ phạm đã sử dụng súng tiểu liên loại AR-15 được mua một cách hợp pháp để bắn vào đoàn diễu hành, khiến 7 người thiệt mạng và hơn 30 người bị thương.
Sau vụ việc, chính quyền bang Illinois, lãnh đạo nghị viện bang đã phối hợp cùng các nhóm vận động, nỗ lực không ngừng nghỉ để biến đau thương thành hành động chống lại nạn bạo lực súng đạn.
Hồi đầu năm, Illinois đã thông qua luật cấm bán toàn bộ vũ khí tấn công và băng đạn dung lượng lớn trên toàn bang.
Tổng thống Biden tiếp tục kêu gọi áp lệnh cấm bán toàn bộ vũ khí tấn công và băng đạn dung lượng lớn, cất giữ vũ khí vào nơi an toàn và chấm dứt việc các nhà sản xuất súng đạn được miễn trừ trách nhiệm.
Cũng như đưa việc kiểm tra nhân thân thành yêu cầu bắt buộc ở tất cả các bang.
Nhà lãnh đạo Mỹ nhấn mạnh vào việc hối thúc các nghị sĩ Cộng hòa tại Quốc hội tham gia đàm phán về các cải cách có ý nghĩa về kiểm soát súng đạn.
Quốc hội cần thúc đẩy thông qua luật an toàn súng đạn để bảo vệ trẻ em và các nhà giáo dục của chúng ta.
Việc trang bị vũ khí cho giáo viên không phải là câu trả lời.
Cấm bán toàn bộ vũ khí tấn công và băng đạn số lượng lớn, kiểm tra lý lịch sâu rộng, đó mới là một phần của câu trả lời.
Những điều này sẽ tạo ra sự khác biệt lớn.
Theo tổ chức Gun Violence Archive, chuyên theo dõi các vụ bạo lực súng đạn tại Mỹ, nước này đã ghi nhận gần 700 vụ xả súng hàng loạt trong năm ngoái.
Đây là năm thứ ba liên tiếp Mỹ chứng kiến hơn 600 vụ xả súng một năm.
Từ đầu năm đến nay cũng đã có hơn 340 vụ.
Các vụ xả súng hàng loạt được tính khi có từ 4 nạn nhân tử vong trở lên.
Hội nghị thượng đỉnh Tổ chức Hợp tác Thượng Hải SCO ra tuyên bố chung khẳng định sẵn sàng hợp tác sâu rộng với tất cả các quốc gia.
Tuyên bố chung của các nhà lãnh đạo SCO khi kết thúc hội nghị cũng nêu rõ SCO phản đối việc giải quyết các vấn đề quốc tế và khu vực thông qua tư duy đối đầu.
Trước đó cùng ngày, Ấn Độ đã chủ trì lễ khai mạc hội nghị thượng đỉnh SCO dưới hình thức trực tuyến.
Tham dự hội nghị có lãnh đạo các nước thành viên SCO như Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình, Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Được Trung Quốc và Nga thành lập từ năm 2001, SCO có thành viên là các quốc gia Trung Á thuộc Liên Xô trước đây, sau khi kết nạp thêm Ấn Độ và Pakistan.
Hiện SCO có 8 thành viên chính thức: Ấn Độ, Kazakhstan, Trung Quốc, Kyrgyzstan, Nga, Tajikistan, Pakistan và Uzbekistan.
Tại hội nghị lần này, Iran tham gia hội nghị với tư cách thành viên.
Các nước thành viên SCO chiếm
40% dân số thế giới và hơn 30% GDP toàn cầu. Ấn Độ đã chuyển giao vai trò chủ tịch cho Kazakhstan sau khi kết thúc hội nghị.
Cơ quan tị nạn Liên minh châu Âu EUAA vừa công bố báo cáo hàng năm cho thấy số đơn xin tị nạn ở liên minh này trong năm ngoái đạt 996.000 đơn, mức cao nhất trong 6 năm qua.
Tình hình này đang gây áp lực nghiêm trọng đối với các địa điểm tiếp nhận vốn đã quá tải ở nhiều quốc gia.
Theo cơ quan tị nạn EU, các đơn xin tị nạn chủ yếu là của người Syria, Afghanistan, Thổ Nhĩ Kỳ, Venezuela và Colombia.
Ngoài ra có khoảng 4 triệu người Ukraine đi sơ tán tại EU do xung đột không được tính trong số này.
Báo cáo được công bố vào thời điểm EU đang đàm phán cải cách các quy định về tị nạn và di cư.
Nhằm chia sẻ gánh nặng tiếp nhận ở các nước thành viên, đẩy nhanh việc kiểm tra yêu cầu tị nạn ở biên giới ngoài EU để loại bỏ những người ít có khả năng nhất.
Đồng thời thúc đẩy việc hồi hương những người di cư bị từ chối hoặc đưa họ về nơi quá cảnh.
Một số thành viên EU, trong đó có Italia, Ba Lan và Thụy Điển, đang có lập trường ngày càng cứng rắn nhằm ngăn chặn tình trạng di cư trái phép.
Thưa quý vị, chính quyền Taliban ở Afghanistan đã yêu cầu trong vòng một tháng tới.
Các thẩm mỹ viện phải đóng cửa, động thái mới nhất nhằm hạn chế phụ nữ đến các địa điểm công cộng ở quốc gia Tây Nam Á này.
Thông báo này do người phát ngôn Bộ Tuyên truyền Đạo đức và Phòng chống tệ nạn đưa ra vào ngày 4 tháng 7.
Các cơ sở làm đẹp đã xuất hiện nhiều ở thủ đô Kabul.
Và các thành phố khác của Afghanistan kể từ cuối năm.
2001. Nhiều thẩm mỹ viện vẫn mở cửa sau khi Taliban quay lại nắm quyền cách đây 2 năm.
Nhằm đem lại việc làm cho một số phụ nữ và cung cấp dịch vụ cho khách hàng.
Taliban trở lại nắm quyền ở Afghanistan từ tháng 8 năm 2021.
Dù cam kết áp dụng các quy định Hồi giáo mềm dẻo hơn so với giai đoạn cầm quyền đầu tiên từ năm 1996 đến 2001.
Nhưng Taliban đã từng bước đưa ra các biện pháp hạn chế đời sống xã hội, nhất là đối với phụ nữ.
Năm ngoái, Taliban đã đóng cửa.
Phần lớn trường trung học dành cho nữ sinh, ngăn các nữ nhân viên làm việc cho cơ quan cứu trợ Afghanistan.
Nhiều địa điểm công cộng như nhà tắm công cộng, phòng tập thể thao và công viên cũng cấm phụ nữ vào.
Chính phủ các nước phương Tây và các tổ chức quốc tế cho rằng.
Các hạn chế đối với phụ nữ đang cản trở mọi bước tiến để quốc tế công nhận chính quyền Taliban.
Cơ quan năng lượng nguyên tử quốc tế IAEA cho biết.
Kế hoạch của Nhật Bản xả nước thải đã qua xử lý phóng xạ được lưu trữ tại nhà máy điện hạt nhân Fukushima.
Ra biển Thái Bình Dương là phù hợp với các tiêu chuẩn an toàn.
Động thái này đã tạo tiền đề cho Tokyo để có thể đưa ra quyết định cuối cùng.
Về kế hoạch vốn gây ra mối lo ngại giữa các nước láng giềng trong khu vực.
Tổng giám đốc IAEA Rafael Grossi khẳng định.
Việc xả nước thải đã qua xử lý sẽ có tác động phóng xạ không đáng kể đối với con người và môi trường.
Đây là lần thứ 6 IAEA công bố các báo cáo giữa kỳ.
Với cùng nhận định về phương thức và thiết bị xả nước thải nhiễm xạ ra biển của Tokyo.
Nhìn chung không có vấn đề nào đáng lo ngại.
Về phần mình, Thủ tướng Nhật Bản Kishida cũng khẳng định sẽ xem xét bản đánh giá của IAEA.
Đồng thời cân nhắc kỹ càng dư luận trong và ngoài nước trước khi đưa ra quyết định cuối cùng.
Liên quan đến thời điểm xả nước thải.
Công ty điện lực Tokyo TEPCO đã hoàn tất thi công và vận hành thử nghiệm thiết bị xả nước thải ra biển.
Ủy ban Quy chế Năng lượng Nguyên tử của Nhật Bản cũng đã kiểm tra.
Và sẽ sớm cấp giấy phép chứng nhận cho thiết bị nói trên.
Nước thải sẽ phải trải qua một hệ thống xử lý chất lỏng tiên tiến.
Giúp loại bỏ hầu hết các hạt nhân phóng xạ.
Ngoài ra, nước sẽ được pha loãng với nước biển với tỷ lệ 1:4.
Theo nồng độ cho phép trong tiêu chuẩn an toàn của Nhật Bản.
Trước khi được thải qua một đường hầm dưới nước.
Tuy nhiên, các nước láng giềng như Hàn Quốc đã bày tỏ lo ngại trước kế hoạch xả nước của Nhật Bản.
Các ngư dân địa phương cũng không kém phần lo lắng.
Về thiệt hại tiềm ẩn đối với các sản phẩm đánh bắt cá của họ.
Thưa quý vị, Liên minh châu EU đang đẩy mạnh sử dụng năng lượng mặt trời.
Nhằm giảm bớt áp lực từ cuộc khủng hoảng năng lượng do thiếu nguồn cung từ Nga.
Đồng thời thực hiện cam kết cắt giảm một nửa lượng khí thải nhà kính vào năm 2030.
Do đó, việc bùng nổ các dự án năng lượng mặt trời tại châu Âu trong năm nay.
Đã giải tỏa phần nào cơn khát năng lượng của châu lục này.
Tại Đức, dự án thu hoạch năng lượng mặt trời từ hoa bia.
Đang được những nông dân tại vùng Bavaria kỳ vọng.
Sẽ mang lại những thu nhập kép giúp họ phát triển kinh tế.
Và đây cũng là nội dung sẽ được đề cập trong phần cuối của bản tin An ninh thế giới sau đây.
Đây là những cánh đồng hoa bia ở vùng Bavaria, miền nam nước Đức.
Nó không giống với những cánh đồng hoa thường thấy.
Bởi phía trên là những tấm pin năng lượng mặt trời được lắp đặt chạy dọc khắp cánh đồng.
Anh Joseph Wimmer, chủ trang trại hoa bia này đang kỳ vọng.
Về một mùa thu hoạch kép trong năm nay, hoa bia và năng lượng mặt trời.
Đây chắc chắn là một thách thức không nhỏ.
Nhưng vì công việc của tôi và để chuẩn bị cho tương lai.
Đặc biệt là trong giai đoạn biến đổi khí hậu và thiếu mưa.
Tôi mong là nó sẽ mang lại nguồn thu nhập thứ hai.
Anh Wimmer đang tham gia vào một dự án thí điểm.
Hợp tác với Đại học Khoa học ứng dụng Weihenstephan và Viện Fraunhofer ở Freiburg.
Đó là để những tấm pin năng lượng mặt trời được lắp đặt trên các cánh đồng hoa bia.
Với diện tích lên tới 1,3.
Ở mùa vụ cao điểm, nó sẽ cung cấp điện năng lượng mặt trời.
Cho khoảng 250 hộ gia đình mỗi năm.
Trong khi đó, cây hoa bia có thể được hưởng lợi từ hệ thống Agri PV.
Vì các tấm pin cung cấp bóng mát cần thiết và bảo vệ cây tốt hơn khỏi thời tiết khắc nghiệt.
Ban đầu khi mọi thứ được triển khai, phản ứng của các nông dân khá dè dặt.
Trong khi đó, hiện tại tình hình đã thay đổi và có rất nhiều sự quan tâm.
Mọi người hiện đang chờ đợi kết quả thu hoạch đầu tiên.
Và họ đều muốn biết.
Liệu cây hoa bia có phát triển như bình thường hay không.
Vụ thu hoạch hoa bia đầu tiên kể từ khi hệ thống PV được thiết lập sẽ diễn ra vào tháng 8.
Theo tính toán hiện tại, anh Wimmer có thể tạo ra thu nhập gấp đôi.
Từ năng lượng mặt trời so với thu hoạch hoa bia.
Những gì bạn có thể thấy vào lúc này ở những cánh đồng khác không lắp đặt PV.
Hệ thống quang điện làm một số lá đã chuyển sang màu vàng từ dưới lên.
Hoa bia đang bị hạn hán, nó có quá ít nước.
Mặc dù vậy.
Ở đây không bị tình trạng như thế.
Hoa bia có màu xanh đậm, chúng có màu sắc đẹp và khỏe mạnh.
Thật tuyệt vời.
Hệ thống PV được xây dựng ở độ cao chỉ hơn 6 mét.
Các chuyên gia cho rằng các cột hoa bia đã được thay thế bằng các cột bê tông.
Dùng làm giá đỡ cho các tấm pin, một thách thức về cấu trúc.
Dự án hiện có chi phí khoảng 1,5 triệu euro.
Và dự tính có thể được sử dụng trong ít nhất là khoảng 20 năm tới.
Như chúng ta đều biết, điện mặt trời không đều và chỉ tạo ra vào ban ngày chứ không vào ban đêm.
Cũng như ít hơn vào mùa đông.
Tuy nhiên, tổng lượng năng lượng mà chúng tôi thu hoạch ở đây.
Tương ứng với mức tiêu thụ của khoảng 250 hộ gia đình.
Tuổi thọ của các tấm pin cũng có thể duy trì được hơn 20 năm.
Điều đó có nghĩa là với hệ thống lắp đặt mà chúng tôi xây dựng ở đây.
250 hộ gia đình có thể được cung cấp điện trong 20 năm. Ist der Druck, der von oben auf die Modulen lastet,
Sử dụng điện từ năng lượng mặt trời đang là xu hướng hiện nay ở nhiều nước châu Âu.
Nhằm đối phó với cuộc khủng hoảng năng lượng kể từ khi nổ ra cuộc xung đột tại Ukraine.
Tháng 5 vừa qua đánh dấu lần đầu tiên sản lượng điện mặt trời vượt qua nhiệt điện than ở châu Âu.
Đây là giải pháp hữu hiệu, mang lại hiệu quả cao.
Vừa có tác dụng bảo vệ môi trường, góp phần không nhỏ trong cuộc chiến chống biến đổi khí hậu.